các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngoài ra, Hà còn chỉ đạo ba nữ nhân viên nêu trên lập chứng tử khống tất toán và chứng tử khống rút tiền tiết kiệm của một số khách hàng để chiếm đoạt tiền.
Tổng số 4 bị can, số tiền 4 bị can đã chiếm đoạt tiền từ vay của Sacombank Khánh Hòa và của khách hàng là hơn 100 tỷ đồng.
Hiện hai bị can Hà và Nhạn đã bị bắt tạm giam, còn My và Hải được áp dụng biện pháp ngăn chặn bằng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Tại tỉnh Bình Phước liên tiếp.
Hai vụ tàng trữ vận chuyển hơn 600 kg pháo nổ trái phép đã bị bắt giữ.
Cụ thể, tại ngôi nhà gỗ bỏ hoang thuộc ấp Hưng Thịnh, xã Lộc Thịnh, huyện Lộc Ninh, Nguyễn Văn Nam, 21 tuổi, bị phát hiện cùng 19 thùng pháo, có tổng trọng lượng là 570,5 kg.
Tiếp đó, trong khi tuần tra kiểm soát trên địa bàn xã Đa Kiêm, huyện Bù Gia Mập, tổ công tác phát hiện đối tượng Võ Thanh Tân, 32 tuổi, chở 3 thùng cát tông chứa 90 kg pháo.
Tân khai mua số pháo trên ở khu vực biên giới Bù Đốp, quá trình mang về địa bàn tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Thưa quý vị, thủ đoạn lừa đảo qua chiêu thức mời người dân tham dự hội nghị, hội thảo, mua hàng, sau đó tặng quà và hoàn lại tiền không mới.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, chiêu trò này lại tiếp tục tái diễn. Hầu hết các nhóm đối tượng hướng đến những người lớn tuổi và các bà nội trợ để thực hiện hành vi lừa đảo.
Đây là vài trong số rất nhiều những món hàng mà bà Lê Thị Hoài tại thành phố Đà Nẵng đã mua tại một hội thảo được tổ chức ở một nhà hàng tiệc cưới đầu tháng 11 vừa qua.
Vì tin vào lời giới thiệu của đơn vị tổ chức sự kiện, mua hàng sẽ được hoàn trả lại đúng số tiền bỏ ra, bà đã không ngần ngại chi ra số tiền lớn lên tới 75 triệu đồng.
Nói là một cái phiếu như vậy là 4 triệu mốt, là giờ trừ là đưa 100. Là.
Chiều á, là mấy cô đem tới 4 triệu nữa là mấy cô được nhận một cái nồi để về nấu.
Rồi bắt đầu là mấy cô giữ nơi đó là con tới, con đem tiền tới con trả lại cho mấy cô.
Thì mình cũng thấy là những người mà lên trên sân khấu á thì họ cũng nhận nồi cơm đồ nữa rồi bằng trả tiền lại.
Với suy nghĩ mua bao nhiêu sẽ được tặng lại bấy nhiêu, nên không chỉ bà Hoài, rất nhiều người đã nhanh chóng sập bẫy.
Chỉ đến khi đã trả tiền, nhận hàng và các đối tượng tháo chạy thay vì chi lại tiền cho khách, tất cả mới vỡ lẽ.
Thì chạy không, dân thấy không kịp luôn, là họ ham bưng bại mấy cái đồ này nè, bị theo đâu có kịp, có nhiều người họ thẳng lên xe chạy.
Họ đậu sẵn ô tô ở đây và họ người cuối cùng lên xe là không kịp kéo cửa lại và họ sẽ phóng xe đi luôn ạ.
Thực tế giá trị hàng hóa nhận được thấp hơn rất nhiều lần so với số tiền mà những người mua.

Đây không phải là câu chuyện cá biệt.
Riêng từ đầu năm đến nay, rất nhiều những vụ việc tương tự đã xảy ra.
Chiêu trò mua hàng xong được trả lại tiền và kèm quà tặng cũng đã xuất hiện ở Bình Phước, Kon Tum, Đắk Nông.
Điểm chung là các đối tượng hướng đến người già, phụ nữ, những người làm nội trợ.
Các đối tượng sẽ vô sẽ gửi giấy mời trực tiếp cho những người đó.
Những người chuyên làm nội trợ, các bà nội trợ thì thực tế là cũng muốn tiết kiệm cho gia đình thôi.
Nhu cầu mua sắm thì có.
Nhưng mà vẫn muốn mua hàng rẻ, vẫn muốn mua hàng mà kèm theo khuyến mãi.
Cho nên các đối tượng đánh vào cái tâm lý đó.
Phát giấy mời rất là trực tiếp.
Và cái khung giờ thì thường là những người trong độ tuổi lao động đã đi làm hết rồi.
Lực lượng công an cho biết các đối tượng sử dụng chiêu trò ngày càng tinh vi.
Với những hình thức hội nghị hội thảo quy mô, dễ thu hút và lấy lòng tin của người tham dự.
Để tránh bị mất tiền, người dân cần phải tỉnh táo.
Chuyên làm nội trợ.
Đầu tiên khi chúng ta tham gia thì chúng ta phải tìm hiểu kỹ về chương trình.
Về hình thức khuyến mãi, về các sản phẩm được tham gia khuyến mãi.
Chúng ta phải hiểu rõ về chương trình đó.
Tránh nhầm lẫn.
Thứ hai nữa là đối với cái sản phẩm mà được cái đơn vị mà tổ chức giới thiệu.
Chúng ta phải tìm hiểu kỹ về thông số kỹ thuật.
Vì nguồn gốc xuất xứ chất lượng.
Nó có phù hợp với cái giá mà cái đơn vị tư vấn, cái đơn vị tổ chức sự kiện họ đưa ra hay không.
Nhằm ngăn chặn tình trạng các nhóm đối tượng lợi dụng các hoạt động bán hàng để lừa đảo.
Hơn hết, mỗi một người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Kịp thời báo cho cơ quan chức năng khi phát hiện các đối tượng có dấu hiệu hoạt động phi pháp.
Theo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Hiện nhiều sở ngành địa phương đang giám sát chặt chẽ biến động lao động trong các doanh nghiệp.
Tập trung tháo gỡ khó khăn, hỗ trợ doanh nghiệp duy trì hoạt động.
Tạo làm thêm việc làm mới, chăm lo Tết cho người lao động.
Theo thống kê từ đầu năm tới nay, toàn tỉnh Bình Dương có khoảng 200.000 lao động giảm giờ làm.
Từ giờ tới Tết có thể có 20.000 lao động mất việc.
Tại tp hcm, ubnd tp cũng chỉ hơn 140 tỷ đồng để chăm lo Tết cho các đối tượng bị ảnh hưởng.
Các ngành chức năng cũng kết nối người lao động với hơn 40.000 vị trí việc làm những tháng cuối năm.
Hiện Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đề xuất chính phủ có thêm chính sách hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Để giữ chân công nhân.
Như đẩy mạnh đầu tư công, chương trình mục tiêu quốc gia.
Cũng là cách tạo nhiều công ăn việc làm cho người lao động.
Liên đoàn Lao động tp Hà Nội có văn bản yêu cầu Liên đoàn Lao động các quận, huyện, thị xã trên địa bàn.
Các cấp công đoàn về việc nắm tình hình quan hệ lao động.
Việc trả lương thưởng cho người lao động nhân dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán năm 2023.
Theo đó, công đoàn phối hợp với doanh nghiệp thông tin sớm.
Và đầy đủ kế hoạch trả lương, trả thưởng trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán năm 2023.
Để người lao động rõ về các nội dung như tiền lương, tiền thưởng, các khoản trợ cấp, hỗ trợ cho người lao động.
Cùng với đó, bảo đảm thanh toán đầy đủ, đúng thời hạn theo kế hoạch trả lương, trả thưởng.
Trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán năm 2023 cho người lao động.
Không để xảy ra tình trạng nợ lương, nợ thưởng của người lao động.
Dẫn đến nguy cơ tranh chấp và bất ổn trong quan hệ lao động tại doanh nghiệp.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
Ngân hàng liên tục điều chỉnh biểu lãi suất huy động, thậm chí thay đổi theo từng ngày.
Mức lãi suất huy động 10% một năm quay trở lại tại một số ngân hàng như Ngân hàng Quốc dân.
với mức lãi suất tiền gửi lên tới mười ba mươi năm một năm cho khoản tiền gửi trực tuyến kỳ hạn mười hai tháng
10,35% một năm cho khoản tiền gửi trực tuyến kỳ hạn 12 tháng.
một số ngân hàng khác có mức lãi suất huy động mười một năm cho khoản tiền gửi trực tuyến kỳ hạn mười hai tháng

Black Friday năm nay, nhiều cửa hàng tại trung tâm thương mại ở Hà Nội đã tung hàng loạt chương trình khuyến mãi, giảm giá khủng từ đầu tháng để kích cầu.
Nhưng phần đông người tiêu dùng chỉ xem, chứ người mua thì chẳng bao nhiêu.
Trái với hình thức mua hàng truyền thống, trên các sản thương mại điện tử hay Facebook, lượng khách mua lại tăng mạnh.
Điều này không bất ngờ khi mua sắm online đã trở thành thói quen của người tiêu dùng trong và sau đại dịch.
Thay vì gọi điện hoặc gửi email, khách hàng có xu hướng nhắn tin và mong nhận được phản hồi nhanh chóng.
Sau 2 năm chứng kiến vé Tết ế kỷ lục, vé tàu hỏa năm nay ngay từ những ngày đầu tiên mở bán đã đắt hàng.
Dù các phương thức mua vé trực tuyến, đặt vé qua đường dây nóng đã quá quen thuộc với người dân.
Nhưng trong ngày đầu ga Sài Gòn mở bán vé Tết Nguyên đán, có không ít khách hàng đã tới xếp hàng từ 5 giờ sáng để đặt mua chiếc vé về quê ăn Tết.
Tính trên toàn hệ thống của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, chỉ trong 6 giờ đầu mở bán đã có 31.000 vé Tết có người sở hữu.
Nhiều tuyến tàu đã nhanh chóng khóa sổ sau một tuần mở bán.
Thưa quý vị, có những loài hoa vốn mọc ở núi rừng nhưng nay đã được xuất hiện ngay ở thành phố, khiến nhiều người dân thủ đô thích thú.
Không chỉ tạo ra sự khác biệt cho thú chơi hoa, mà đây cũng là hướng để người dân miền núi phía Bắc có thêm thu nhập, phát triển kinh tế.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
Hoa rừng giữa phố Quảng An, Tây Hồ, Hà Nội.
Hương sắc cùng các loài hồng, ly, cúc, sắc trắng của hoa mận, hoa lê vốn được mọc ở núi rừng đã khiến nhiều người vô cùng thích thú.
Hôm nay mình ở đây đã thấy là bà con đã bán hoa để chơi Tết sớm, có nghĩa là mình đã thấy có kinh tế nó khởi sắc và bà con mình đã có những cái chuẩn bị sẵn cho một cái mùa Tết sắp tới an lành.
Tôi mới ra đây được vài hôm nhưng mà đã thấy bắt đầu không khí Tết đã.
Rất là nhộn nhịp, mọi người đã bắt đầu rục rịch, bắt đầu khinh những cái chậu lê rừng.
Thì có lẽ là bây giờ ngày nay thì cái thú chơi này nó không phải chỉ có riêng Tết mà miễn sao là mọi người cảm thấy thích thú với nó thì mọi người sẽ mua về trưng.
Trong khoảng mấy năm trở lại đây, người tiêu dùng có xu hướng chơi hoa rừng như hoa lê, hoa mận sớm.
Nắm bắt xu hướng thị trường, cách đây 2 tháng, những tiểu thương như anh Huấn đã bắt đầu bán hoa rừng.
Những loại hoa này được anh Huấn đặt mua của các trang trại trên miền núi phía Bắc.
Đây là người ta đang chơi cái lê này là lê sớm, còn thường thường người ta chơi lê phải Tết xong người ta mới chơi lê.
Nên là mọi dân là nó vẫn có cái lê sớm này thì vẫn lên rừng cắt được ở trên rừng về thì lại bán thì dân mua về chơi.
Theo các tiểu thương, chính xu hướng chơi hoa rừng của người dân thành phố đã giúp nhiều người dân miền núi có thêm thu nhập.
Hiện đã có nhiều đơn hàng được đặt mua qua mạng xã hội.

Giá của những cành lê, cành mận giao động từ 1 triệu cho đến 5 triệu đồng và có thể vận chuyển đi mọi miền của đất nước.
năm nay thì thị trường mua trên mạng nhiều hơn với cả bọn em bán ship tỉnh nhiều hơn còn ở đây thì người ta mua ít thôi

Mức giá phong phú, vận chuyển thuận tiện và những đặc tính như hoa nở thành chùm lớn, lâu tàn, mùi hương quyến rũ.
chính là những lý do khiến hoa rừng ngày càng được nhiều người dân thành phố